Có những câu chuyện rất đời, nhiều khi tưởng đã là đường cùng, nhưng với sự đùm bọc, động viên, ân cần gần gũi lại khiến lòng người ấm áp đến lạ.
Hiện tại, nhìn vào cuộc sống của gia đình chị Bế Thị Xoan, một trong những gia đình tiêu biểu của xã Thanh Long về phát triển kinh tế.
Ít ai biết rằng chỉ cách đây mấy năm thôi, vợ chồng chị đã gần như tuyệt vọng vì gia đình có duy nhất một người con trai nhưng lại nghiện ma túy.
Sự khắc khoải suy nghĩ hàng đêm làm hai vợ chồng như già thêm mấy tuổi khi con trai không chịu làm ăn, cứ lấy tiền của gia đình để đi chơi bời, đua đòi. Mỗi ngày 300 mà làm gì mà có, tháng mấy triệu đi đâu lấy.
Nắm bắt tình hình địa bàn có nhiều dấu hiệu của sự phức tạp, cần phải chấn chỉnh lại ngay an ninh trật tự.
Các chiến sĩ đồn biên phòng Na Hình đã xuống tận nhà nỗ lực giúp đỡ, vận động gia đình chị Xoan đưa con cháu.
Trai đi cai nghiện, đến nay đã được mấy năm, con trai chị Xoan giờ đã cùng vợ chí thú làm ăn, chăm lo cuộc sống. Con đi cai được là về là được ấy, đấy là không.
Đối với những người lính biên phòng, bảo vệ biên cương là trọng trách mà Đảng và nhân dân giao phó.
Tuy nhiên, đóng quân trên địa bàn biên giới xa xôi, các chiến sĩ luôn xác định.
Việc của dân như việc của nhà, khó khăn của dân là khó khăn của chính mình.
Vì vậy, khi những năm trước, con đường của thôn Nà Vạc chỉ là con đường đất, mùa mưa lầy lội, trẻ con đi học cũng khó.
Nhưng khó nhất vẫn là nông sản của người dân sản xuất ra không bán được với giá cao do đường vào thôn quá khó khăn.
Đây cũng là một trong những điểm yếu để tội phạm gây mất trật tự an ninh.
Cần có một con đường bê tông đi lại cho nhân dân thôn Nà Vạc.
Là điều trăn trở của các chiến sĩ đồn biên phòng Na Hình.
Sau khi xuống dân họp bàn và xem xét tình hình, lãnh đạo, chỉ huy đồn đã vận động chiến sĩ trong đơn vị.
Ủng hộ ngày công, tiền lương, kêu gọi các nhà hảo tâm để làm con đường bê tông cho bà con đi lại dễ dàng.
Thành quả đã đền đáp tấm lòng của các anh.
Chỉ trong vòng hơn một tuần lễ, con đường dài hơn 300 mét đã được hoàn thành, mang lại niềm vui cho người dân trong thôn.
Như lúc trước thì trời mưa đi lại rất là khó khăn.
Nhưng mà bây giờ bắt đầu làm cái con đường nông thôn thì bây giờ đi nó cũng đỡ lầy lội hơn.
Nhưng mà bây giờ là cũng cảm ơn các chiến sĩ biên phòng đồn Ná Hình cũng về giúp cho thôn Nà Vạc.
Con đường đi lại thì là sẽ thuận tiện cho việc phát triển kinh tế, thuận tiện cho việc giao thương các sản phẩm của mình làm ra.
Ví dụ như là mình.
Làm ra sản phẩm để đi lại nó vận chuyển nó dễ dàng hơn, giá cả nó là được giá hơn so với ngày trước chưa có con đường.
Nguyện vọng tha thiết của chính quyền địa phương và bà con thôn Nà Vạc bao năm nay đã thành hiện thực.
Đây là con đường của tình quân dân thắm thiết nơi biên giới, là nguồn lực góp phần động viên người dân khi cuộc sống đang còn nhiều khó khăn.
Về các công trình mà đơn vị giúp cho nhân dân ở địa phương.
Thì đặc biệt là cái đoạn đường.
Mà chúng tôi khi thực hiện xong thì bà con nhân dân rất là vui mừng và phấn khởi.
Đây là thể hiện cái sự quan hệ gắn bó giữa đồn với lại quần chúng nhân dân ở địa phương.
Tạo cái niềm tin vững chắc giữa nhân dân với lại đơn vị.
Công trình đó nó thể hiện cái sự nỗ lực cố gắng của cán bộ chiến sĩ trong việc là tham gia giúp dân.
Trong thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới và phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Nơi biên cương, công tác vận động quần chúng tham gia bảo vệ an ninh biên giới.
Được các chiến sĩ biên phòng coi là nhiệm vụ chủ chốt.
Để thực hiện nhiệm vụ này, trong những năm vừa qua.
Đảng ủy chỉ huy đồn luôn tăng cường công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo các đội, trạm sử dụng đồng bộ các biện pháp biên phòng.
Để nắm chắc tình hình địa bàn, xây dựng vững chắc thế trận quốc phòng toàn dân.
Để từ đó thực hiện tốt nhiệm vụ quản lý, bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
đảng ủy chỉ huy đồn luôn tăng cường công tác vận động quần chúng tham gia bảo vệ an ninh biên phòng
Để giữ gìn an ninh trật tự địa bàn và quản lý bảo vệ biên giới được tốt.
Chúng tôi đã phát huy phong trào quần chúng nhân dân tham gia bảo vệ biên giới.
Đặc biệt là phối hợp với đồn biên phòng trong công tác quản lý bảo vệ biên giới.
Bảo vệ đường biên cột mốc, đồng thời là phát động quần chúng nhân dân.
Thực hiện tốt cái phong trào quần chúng tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Qua đó thì chúng tôi đã thường xuyên tổ chức các đợt tuyên truyền.
Đặc biệt là các thôn bản trọng điểm phức tạp.
Trong những năm vừa qua thì tất cả các thôn chúng tôi đều tổ chức tuyên truyền.
Đến từng hộ dân và đến các thôn bản.
Quần chúng nhân dân thì đã tự giác giác ngộ và cung cấp cho đơn vị nhiều thông tin có giá trị.
Trong công tác quản lý biên giới và giữ gìn an ninh trật tự địa bàn.
Những năm qua, nhờ làm tốt công tác chính trị biên phòng.
Ý thức chấp hành pháp luật của người dân đã được nâng cao.
Qua đó tạo nên tình cảm quân dân gắn bó.
Bức tường thành đoàn kết vững chắc nơi được coi là phên dậu của Tổ quốc.
Trên mảnh đất biên cương còn nhiều gian khó.
Chỉ toàn nắng gió với mây mù, có năm quanh năm rét cắt da cắt thịt.
Những người lính biên phòng chính là chỗ dựa tinh thần cho người dân nơi đây.
Khi mà những khó khăn hàng ngày, những câu chuyện, những hủ tục.
Tư tưởng lạc hậu bó buộc cuộc sống của con người đã được khơi thông.
Nuôi dưỡng niềm tin, ước mơ của bao thế hệ.
Con người, thanh niên nam nữ trong thôn bản.
Những nơi tưởng chừng như chỉ có tăm tối, không có mùa xuân ước mơ.
Không ánh điện, con đường chỉ là những lối đi tạm.
Thế nhưng những bước chân của những người chiến sĩ ấy đi mãi cũng thành đường.
Là ngọn đèn trong những đêm giông bão.
Là cánh tay đắc lực hỗ trợ người dân khi thiên tai xảy đến.
Là người anh dạy các em thơ con chữ.
Là người con của Tổ quốc, của bản làng.
Là tình quân dân thắm thiết.
Là những khúc tráng ca trên giải biên cương.